Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Lê Thị Kim Phi, trú tại khóm Bình Long 1, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Trước đó vào khoảng tháng 9 đến cuối tháng 12 năm 2020, Lê Thị Kim Phi đã sử dụng tài khoản Facebook có tên là Phi Kim.
Kết bạn với một số tài khoản Facebook là thành viên của tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời do Đào Minh Quân cầm đầu.
Trong thời gian này, Phi thường xuyên theo dõi, bình luận, chia sẻ các bài viết, clip, hình ảnh có nội dung tuyên truyền chống phá Đảng.
Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam. Đến ngày 1 tháng 1 năm 2021, Phi đã làm hồ sơ xin tham gia tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Và được giao nhiệm vụ tuyên truyền, khuếch trương thân thế cho tổ chức và Đào Minh Quân móc nối lôi kéo người tham gia tổ chức.
Phát hiện quy trình hoạt động của Lê Thị Kim Phi.
Công an tỉnh An Giang đã tiến hành xác minh, điều tra và thu giữ 6 clip cùng với 440 trang tài liệu từ tài khoản Facebook Phi Kim của Phi.
Với các nội dung tuyên truyền chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và hoạt động nhằm lật đổ chính quyền.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Vào ngày hôm nay, cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với.
Công an thành phố Đông Hà, Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Quảng Trị vừa phá thành công chuyên án 419T, bắt quả tang hai đối tượng đang có hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng bị bắt gồm chồng là Lê Quang Thắng và Hoàng Thị Thu Hà, cùng trú tại khu phố 2, phường Đông Lương, thành phố Đông Hà.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng đã thu giữ 600 viên ma túy tổng hợp, một bao ni lông và 9 gói nhỏ chứa chất bột màu trắng nghi là heroin.
Cùng với một số đồ vật tài liệu liên quan. Được biết, Thắng và Hà là hai vợ chồng cùng tham gia thực hiện hành vi mua bán chất ma túy trong thời gian dài.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Đặng Hoàng Nam, 41 tuổi.
Ngụ tại ấp Sóc Vinh, xã Phương Thạnh, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh về hành vi tội giết người.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận vào khoảng 20 giờ ngày 9 tháng 9 khi đang nhậu một mình tại nhà thì mẹ ruột là bà Đoàn Thị Thao, 79 tuổi, ngụ cùng địa phương có đến nhắc nhở.
Đến khoảng 23 h 45 phút cùng ngày, Nam đến nhà mẹ ruột để thăm hỏi và nói chuyện thì bà Thao nhắc nhở và bỏ đi ra ngoài sân.
Lúc này Nam đi theo phía sau đã dùng dao cắt vào cổ nạn nhân rồi bỏ dao tại hiện trường và đi về nhà.
Bà Thao được người dân đưa đi cấp cứu nhưng vết thương quá nặng đã tử vong.
Ngay sau đó, hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra xử lý.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an cũng vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hồ Chí Minh và các đơn vị liên quan đã phát hiện bắt giữ gần 10.000 hộp thuốc Liên Hoa Thanh Ôn không rõ nguồn gốc, được quảng cáo là có tác dụng điều trị COVID-19 mang nhãn hiệu Trung Quốc.
Sau thời gian dài trinh sát.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an phát hiện đường dây buôn bán thuốc nhập lậu mang nhãn hiệu Trung Quốc do Tham Vĩ Điệp, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và sản xuất Toyo cầm đầu.
Ngày 9 tháng 9, đơn vị phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tp Hcm và công an quận 8 bắt giữ xe tải biển số 51G 48390 do Trần Văn Hoàng, sinh năm 1983, quê Kiên Giang điều khiển, đang vận chuyển 400 hộp thuốc.
Kiểm tra kho của công ty Toyo tại quận 8, tổ công tác phát hiện thêm 9.200 hộp thuốc cùng loại. Tất cả đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ và chưa được đăng ký lưu hành tại Việt Nam.
Được biết đây là loại thuốc mang nhãn hiệu Trung Quốc được gọi là Liên Hoa Thanh Ôn mà các đối tượng quảng cáo có tác dụng điều trị Covid-19. Hiện vụ việc đang được xác minh làm rõ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đang tạm giữ hình sự đối tượng Dương Minh Sang, 25 tuổi, ngụ tại ấp 1 xã Thường Phước 2, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào chiều ngày 8 tháng 9, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an xã Thường Thế Hậu A phối hợp cùng công an xã Thường Phước 1 bắt quả tang đối tượng Sang đang đem ma túy đi giao cho người khác.
Khám xét trong người đối tượng Sang, lực lượng công an thu giữ một túi ni lông, bên trong có chứa tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy đá và.
xe mô tô mang biển số sáu mươi s năm mươi bốn nghìn sáu trăm mười ba
Công an xã Thường Thới Hậu A đã bàn giao đối tượng cùng tang vật cho đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự kinh tế ma túy công an huyện Hồng Ngự để điều tra theo thẩm quyền.
Kính thưa quý vị, lợi dụng mà hiện nay các lực lượng đang tập trung quyết liệt cho công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Nhiều đối tượng đã gia tăng thực hiện các hoạt động phạm tội, đặc biệt là tội phạm liên quan đến ma túy, tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp về an ninh trật tự.
Và trước vấn đề này, lực lượng công an tỉnh Bình Thuận đã thực hiện nhiều biện pháp để vừa chống dịch hiệu quả, vừa đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn toàn tỉnh.
Trong thời điểm dịch bệnh đang diễn biến phức tạp như hiện nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã xây dựng triển khai nhiều kế hoạch, phương án đấu tranh mới.
Phù hợp với tình hình thực tế để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này.
Qua đó đã phát hiện bắt giữ nhiều vụ vi phạm và phạm tội ma túy.
Điển hình mới đây vào ngày 29 tháng 7, ban chuyên án đã bắt quả tang.
Đối tượng Huỳnh Văn Mến, sinh năm 1998, trú tại khu phố 4, phường Phú Tài, thành phố Phan Thiết.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy tại chốt kiểm soát Covid-19 thuộc xã Tân Đức, huyện Hàm Tân.
Thu giữ 1,1 kg ma túy đá cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án, ngày 4 tháng 8, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phối hợp với đơn vị liên quan.
Bắt giữ thêm đối tượng Trần Văn Quang, sinh năm 1996, trú tại phường Đức Long, thành phố Phan Thiết, thu giữ 600 gram ma túy đá và một bánh heroin.
Lợi dụng cái việc mà hoạt động từ thiện để vận chuyển ma túy về.
Thứ hai là lợi dụng những xe có mã xanh để vận chuyển hàng thiết yếu từ Sài Gòn về để ký gửi hàng hóa và chuyển về địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Đấu tranh với các đối tượng với phương thức thủ đoạn này.
Thì phải tập trung công tác nắm tình hình, theo dõi và làm rõ quá trình đi lại để từ đó có cái phương án cụ thể trong quá trình đấu tranh triệt phá.
Đảm bảo khi bắt giữ là củng cố chứng cứ, không để đối tượng là tiêu hủy vật chứng cũng như là các hình thức đối phó khác.
Đây là một trong nhiều chuyên án được triệt phá trong thời điểm tình hình dịch Covid-19 tại Bình Thuận đang diễn biến phức tạp.
Và thành phố Phan Thiết đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Nên quá trình lên phương án đấu tranh.
Đòi hỏi phải có sự tính toán kỹ lưỡng, vừa đảm bảo ngăn chặn không để đối tượng tiếp tục thực hiện các hành vi phạm tội.
Vừa phải tuân thủ nguyên tắc phòng chống dịch trong tình hình mới.
Vì vậy, mỗi cán bộ chiến sĩ phải luôn nỗ lực khắc phục mọi khó khăn để khám phá thành công chuyên án.
Chặt đứt đường dây ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về Bình Thuận tiêu thụ.
Cùng với công tác đấu tranh với tội phạm mua bán tàn trự trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng còn đặc biệt chú ý nhóm đối tượng sử dụng ma túy trái phép.
Trong các cơ sở lưu trú kinh doanh có điều kiện.
Mặc dù trong thời gian qua, do tình hình dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp.
Nên chính phủ đã có chỉ thị về việc tạm dừng hoạt động của các cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú.
Giải trí, karaoke. Nhưng nhiều đối tượng vẫn lén lút tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy trong các cơ sở này.
Vì vậy, lực lượng chức năng đã tăng cường công tác kiểm tra.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý nghiêm các vụ việc xảy ra trên địa bàn.
Các đối tượng phạm tội về ma túy thì đều trở về từ vùng dịch, cho nên cái nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh là rất cao. Vì vậy thì khi đề ra cái phương án đấu tranh triệt phá thì ngoài cái mục đích là đấu tranh truy bắt được và truy tố được đối tượng phạm tội, thì trong cái giai đoạn này thì lãnh đạo đơn vị cũng đề ra một cái yêu cầu là phải đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ trong công tác phòng chống dịch.
Đơn vị tiếp tục thực hiện mục tiêu kép đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Và đấu tranh phòng chống tội phạm để đảm bảo an ninh trật tự.
Hoạt động mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy được dự báo sẽ còn diễn biến phức tạp.
Nhưng với quyết tâm không để đối tượng phạm tội lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Đưa ma túy vào tỉnh Bình Thuận tiêu thụ.
Lực lượng phòng chống ma túy công an toàn tỉnh Bình Thuận sẽ tiếp tục phát huy vai trò lực lượng nòng cốt.
Phối hợp cùng các lực lượng tập trung đánh nhanh đánh mạnh vào loại tội phạm này.
Tiến tới kiềm chế và làm giảm tội phạm ma túy, góp phần đảm bảo tốt an ninh trật tự trên địa bàn.